Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Việt Cường, sinh năm 2005.
Chú xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, có hành vi chống người thi hành công vụ khi tham gia giao thông.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng 4.
Cường mượn xe ô tô Mazda CX-5 biển kiểm soát 29A 45000 để đi.
Khi lưu thông đến khu vực đường Ngũ Hiệp thuộc địa phận thôn Tương Trúc, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Cường bị tổ tuần tra kiểm soát công an huyện Thanh Trì dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Do không có bằng lái xe và đã sử dụng ma túy, Cường tăng ga lao vào tổ công tác để bỏ chạy.
Hành vi này đã làm một chiến sĩ công an bị hất văng lên nắp capo và bị chấn thương phần mềm.